Là lời thổn thức của một nhân cách lớn, luôn đau đáu nỗi niềm nhân dân, mãi lầm than nô lệ, này đã vươn lên thoát ách thống khổ.
Mở đầu cho bản tuyên ngôn độc lập ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trích dẫn hai bản tuyên ngôn tầm cỡ của quốc tế.
Đó là bản tuyên ngôn độc lập năm 1776 của nước Mỹ.
Tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng.
Tạo ra cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được.
Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc.
Và tuyên ngôn nhân quyền và dân quyền của cách mạng Pháp năm một nghìn.
791. Cách mạng Pháp, người ta sinh ra tự do và bình đẳng về quyền lợi và phải luôn luôn được tự do và bình đẳng về quyền lợi. Từ quyền con người ấy.
Bác khái quát cao hơn đó là quyền của dân tộc. Và điều sâu xa hơn nữa để bác muốn khẳng định là gì?

Và nhắc nhở con cháu chúng ta phải giữ vững. Vậy nhưng do điều kiện khách quan, đất nước trải qua nhiều biến cố xảy ra từ trước và sau tuyên ngôn độc lập.
Vẫn còn những vấn đề về nhân quyền chưa thể hoàn chỉnh, cũng như chưa đáp ứng được nhu cầu của thực tiễn và biến động của thời cuộc.
So với mong muốn của người dân, so với nhu cầu phát triển của đất nước, vẫn còn nhiều điều chưa làm được.
Các thế lực thù địch cũng vì thế ra sức xuyên tạc, bịa đặt về vấn đề nhân quyền ở Việt Nam nói chung.
Và giá trị tuyên ngôn độc lập nói riêng, từ đó gieo rắc nỗi hoài nghi trong nhân dân.
Nhất là lớp trẻ chưa từng trải qua những năm tháng chiến tranh gian khổ.
Hiện nay Tuyên ngôn độc lập là một trong 6 tác phẩm được lựa chọn học chính thức trong chương trình giáo dục phổ thông 2000.
Vậy thì cái vai trò của người giáo viên dạy văn thông qua tác phẩm Tuyên ngôn độc lập để ngay trên ghế nhà trường.
Thì các em phải tiếp cận.
Hiểu được giá trị của tuyên ngôn độc lập, hiểu được giá trị của độc lập, của tự do, hiểu được giá trị của tinh thần tự tôn dân tộc.
Và từ đó thì có thể định hướng được cái trách nhiệm và cái hành động của mình khi các em trưởng thành.
Thực tế cho thấy chúng ta chưa bao giờ đạt được giá trị nhân quyền như bây giờ.
Ở một đất nước tiềm lực còn hạn chế như Việt Nam.
Đó là những điều đáng phải ghi nhận thay vì hoang mang hay té nước theo mưa.
Chúng ta thấy rằng hiện nay những thành quả do cách mạng đem lại đấy đang là hết sức to lớn.
Và cái điều đó không thể phủ nhận.
Vì vậy cho nên chúng ta hãy yên tâm với con đường chúng ta đang đi.
Và chúng ta vững tin rằng cái quan trọng nhất mà chúng ta đang hướng tới đấy là vì hạnh phúc nhân dân.
Vì cái sự phồn vinh của đất nước.
Và rõ ràng đây là cái lúc mà chúng ta hơn bao giờ hết phải có hai chữ tự tin.
Dân tộc độc lập, dân quyền tự do, dân sinh hạnh phúc là giá trị cốt lõi và trường tồn của bản tuyên ngôn độc lập năm 1945.
Nước Việt Nam có quyền được hưởng tự do và độc lập.
Và sự thật đã thành một nước tự do độc lập.
Đó là toàn bộ sự thật và mãi mãi là sự thật về bản tuyên ngôn độc lập của nước Việt Nam.